Sáng qua 18 tháng 8, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi tiếp nhận hai trường hợp bệnh nhân bị hội chứng viêm da dày sừng bàn tay bàn chân.
Như vậy, sau hơn 3 năm tạm lắng xuống, hiện hội chứng viêm da dày sừng đang tái phát trở lại.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Ngãi.
Khoa Da liễu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi đã tiếp nhận điều trị cho hai trường hợp bị hội chứng viêm da dày sừng.
Bệnh nhân là ông Đinh Văn Nguyên, 46 tuổi và con ông Nguyên là anh Đinh Văn Hoa, 21 tuổi.
Cả hai bệnh nhân đều sống ở xã Sơn Ba, huyện Sơn Hà, tỉnh Quảng Ngãi.
Hai bệnh nhân mới phát hiện và nhập viện trong tình trạng tổn thương da, mắt, bong vảy dày sừng bàn tay và chân, men gan tăng.
Theo chẩn đoán ban đầu, hai bệnh nhân mắc hội chứng viêm da dày sừng bàn tay, bàn chân.
Tự nhiên nó ra đen vậy, đau không đau, không ngứa nữa. Đầu tiên đi Sơn Hà, Sơn Hà làm cho này chuyến chuyến đây này.
Sau khi nhập viện, các bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi đã thăm khám.
Ghi nhận tình trạng bệnh ban đầu, hiện cả hai trường hợp đang được điều trị theo phác đồ của hội chứng viêm da dày sừng bàn tay bàn chân của Bộ Y tế.
Các y bác sĩ cũng đang tích cực theo dõi tình trạng bệnh của bệnh nhân để có những can thiệp kịp thời.
Bệnh nhân này sau điều trị 2 ngày thì thấy đã có cảm giác đỡ mệt hơn rồi.
Ăn uống thì tốt, chưa kiểm tra các thông số về xét nghiệm thôi.
Còn nước tiểu thì theo dõi hàng ngày thì thấy cũng không có vấn đề gì.
Hội chứng viêm da dày sừng bàn tay bàn chân là một trong những căn bệnh mới xuất hiện từ các huyện miền núi Ba Tơ, Sơn Hà của tỉnh Quảng Ngãi hơn 4 năm về trước và liên tục xuất hiện những năm sau đó ở Quảng Ngãi.
Sau 3 năm tạm lắng, hội chứng viêm da dày sừng bàn tay bàn chân đã tái phát trở lại tại huyện miền núi Sơn Hà.
Sau khi phát hiện bệnh, ngành y tế Quảng Ngãi đã và đang triển khai các biện pháp ngăn chặn không để bệnh lây lan ra cộng đồng.